Độ C, vùng núi 9 đến 11 độ C. Khu vực Tây Nguyên có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, đêm và sáng sớm trời rét với nền nhiệt thấp nhất từ 14 đến 17 độ, có nơi dưới 13 độ C. Thưa quý vị, mô hình tiếng kẻng an ninh đang phát huy hiệu quả ở một số vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên.
Đây là mô hình mới với sự tham gia của chính người dân địa phương, góp phần gắn kết sức mạnh cộng đồng trong phòng chống tội phạm, thiên tai, hỏa hoạn, bảo vệ an ninh trật tự và sự bình yên tại các làng quê.
2 năm qua, mô hình tiếng kẻng an ninh đã triển khai tại hai thôn Phú Phong và Phú Mỹ của xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa, bằng nhiều chiếc kẻng đặt cố định trước nhà của các hộ dân trên đường liên thôn.
Khi phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, bà con gõ kẻng liên hồi, báo động cho cả xóm và tổ an ninh đến hỗ trợ, đồng thời báo cho các lực lượng chức năng.
Qua mô hình này, nhiều nguồn tin có giá trị đã được cung cấp cho cơ quan công an.
Từ đó đến nay là tội phạm là coi như nó giảm hết 70-80% bởi vì là anh em tổ chức đi tuần tra và coi như kênh cây nó không biết, cho nên là bọn tội phạm nó né, nó không có dám tới, và khu vực đây là nên cái an ninh rất tốt.
Không chỉ tham gia giải quyết các vụ việc trộm cắp gây mất an ninh trật tự, các tổ an ninh khu dân cư còn ngăn chặn kịp thời tình trạng cờ bạc.
Các trường hợp người sử dụng rượu bia chạy quá tốc độ, không đội mũ bảo hiểm, góp phần cùng với chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể giải quyết nhanh chóng các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trong thời gian đến ấy, thì chỉ đạo cái chương trình là toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ hai là phát động rộng rãi.
Cái phong trào là tự phòng tự quản trên địa bàn xã.
Và các cái mô hình này sẽ nhân rộng ở trên địa bàn các thôn.
Sự chung tay góp sức của mỗi người dân trong mô hình đã làm cho thôn làng giữ được sự bình yên và ngày càng trở thành vùng quê đáng sống.
Vì giờ đây, bà con không còn nâm nớp nỗi lo đối tượng xấu đột nhập.
Có được một giấc ngủ ngon lành mỗi khi đêm về, yên tâm lao động sản xuất, kinh doanh, chung tay xây dựng quê hương đổi mới.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam đã triển khai thực hiện kế hoạch, đề án điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn.
Qua thực tế đánh giá, chất lượng chuyên môn đã mang lại hiệu quả rõ rệt trong công tác bảo đảm trật tự an ninh tại địa phương.
Đồng thời được cấp ủy chính quyền, nhân dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng có trung tâm văn hóa Phật giáo Tam Trúc.
Thu hút rất đông khách du lịch, đây cũng là điều kiện để các loại tội phạm lợi dụng hoạt động.
Nhất là tội phạm hình sự ma túy.
Để bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, huyện Kim Bảng đã bố trí.
Sắp xếp công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an thị trấn cùng hai cán bộ chiến sĩ. Trước đây thì làm công việc chuyên môn thì nó chuyên sâu về một mảng. Nhưng mà khi mà xuống đến địa bàn cơ sở thì chúng tôi xác định được cái công việc nó không những về chiều sâu mà nó còn chiều rộng về mặt kiến thức pháp luật. Mặc dù vậy nhưng mà ba anh em cũng công an chính quy xuống đây cũng đã xung phong với cái mục đích đấy là tự rèn luyện, phấn đấu và trải nghiệm những cái thử thách mới về cái công việc để phấn đấu rồi trưởng thành.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại 57 trên 105 xã, thị trấn với 171 đồng chí.
Lực lượng công an chính quy đã tham gia trực tiếp bắt.
Giải quyết nhiều vụ liên quan đến an ninh trật tự.

Qua 10 tháng hoạt động và triển khai lực lượng công an xã chính quy.
Mặc dù công tác trong điều kiện còn khó khăn về trụ sở, cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Nhưng cán bộ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực nghiên cứu.
Trau dồi kiến thức về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ.
Đã bám sát địa bàn, nắm chắc diễn biến tình hình.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với công an bán.
Chuyên trách ở các thôn, xóm giải quyết có hiệu quả các vụ việc ngay tại cơ sở.
Đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân được cấp ủy chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Phát huy những kết quả đạt được.
Thời gian tới, Công an tỉnh Hà Nam tiếp tục phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Triển khai hoàn thành sớm chủ trương chính quy hóa lực lượng công an xã.
Tại các xã trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
trước khi diễn ra đại hội đảng bộ các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ngày 8 tháng 12, tỉnh Hòa Bình đã khai mạc sự kiện.
Trưng bày trình diễn di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu các dân tộc tỉnh Hòa Bình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện của Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Hòa Bình năm 2019.
Diễn ra từ ngày sáu đến ngày mười tháng 12 năm 2015.
Sự kiện có sự tham gia của hơn 100 nghệ nhân.
Đại diện cho năm dân tộc thiểu số trong tỉnh là Mường, Thái, Tày, Giao và Mông.
Các hoạt động của sự kiện nhằm giáo dục thế hệ trẻ.
Về truyền thống lịch sử văn hóa của dân tộc.
Đồng thời, để giới thiệu và quảng bá về hình ảnh vùng đất con người của tỉnh Hòa Bình.
Cho du khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Tạo điều kiện để thực hiện chiến lược phát triển du lịch Hòa Bình nói riêng.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nói chung.
Với xóm Đuý Ải thì quý khách sẽ cùng người dân bản ở đây.
Trải nghiệm về nét văn hóa đời sống của người dân tộc Mường nơi đây.
Và sẽ cùng người dân bản đi thưởng thức những món ăn ẩm thực như là cơm lam, rượu cần.
Và cũng có cả các nghề đan lát và nghề dệt ạ.
Cái nét đặc biệt trong cái tuần văn hóa du lịch của tỉnh Hòa Bình.
Đó là chúng tôi giới thiệu đến du khách những cái tài nguyên nhân văn.
Những tài nguyên văn hóa cốt lõi của đồng bào các dân tộc.
Đây là những cái tài nguyên hết sức quý giá và được bảo tồn phát huy.
Những giá trị đó nó với giá trị phát triển bền vững.
Nó sẽ là cơ sở để phát triển cho du lịch, cho kinh tế.
Và hiện nay thì trên cơ sở phát triển văn hóa bền vững.
Thì cũng là cái động lực cho phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng khách du lịch trong và ngoài nước.
Được đến thăm các gia đình trình diễn nghề truyền thống của địa phương.
Như dệt thổ cẩm, đan lát, làm rượu cần, làm cơm lam.
Trong thời gian gần đây, huyện Nam Đàn, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã xác định phát triển du lịch gắn với phát triển kinh tế kiểu mẫu.
Là nhiệm vụ hàng đầu trong tiến trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp, các ngành, nông nghiệp ở Nam Đàn.
Đã có bước chuyển biến mạnh mẽ và đang hình thành những vùng sản xuất tập trung.
Theo hướng kinh tế trang trại kết hợp với du lịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Năm 2014, gia đình ông Phạm Ngọc Lợi đã mạnh dạn nhận thầu 5 hectare đất đồi bạc màu.
Tại xóm 1 xã Nam Nghĩa để trồng cây ăn quả.
Để cải tạo đất, gia đình ông Lợi đã đưa các cây họ đậu vào trồng.
Nhằm tăng độ đạm tơi xốp cho đất.
Đến cuối năm 2015, gia đình ông đã đưa vào trồng 1.500 gốc bưởi.
Gốc ổi, 500 gốc mít mã lai và 180 gốc nhãn.
Ý đến nay là xấp xỉ 5 năm thì mới cho thu hoạch một số cây ăn quả, nhất hiện tại giờ là cây bưởi với hiệu quả kinh tế của nó.
Nhìn thấy thì gọi là cũng đã tạm được.
Nhưng mà tương lai sau này thì các cái khu vườn nó sẽ vững vàng hơn và phát triển hơn.
Mặc dù mới cho thu hoạch năm thứ hai, nhưng năm 2019.
Số bưởi da xanh và da chám đã cho thu hoạch hơn 100 triệu đồng.
700 gốc ổi cho thu nhập thường xuyên bình quân 30 triệu đồng một lứa.
Gia đình ông Lợi còn tạo công ăn việc làm ổn định với mức thu nhập.
Mỗi tháng 5 triệu đồng cho 5 lao động là người địa phương.
Có cái diện tích lớn và là điểm nhấn trong các cái mô hình sản xuất điển hình của địa phương.
Thì được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền thì đối với về Ủy ban nhân xã.
Thì cũng là phối hợp với bác là chủ cái trang trại ở đấy để là phát triển.
Theo hướng là xây dựng cái mô hình du lịch sinh thái, trải nghiệm nông thôn.
Với tư duy mới, việc phát triển kinh tế trang trại đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Như gia đình ông Phạm Ngọc Lợi đã và đang góp phần tạo nên những vườn mẫu.
Trang trại mẫu trong xây dựng nông thôn kiểu mới trên quê hương Bắc Hồ.
Đây cũng là hướng đi hiệu quả, góp phần hình thành mô hình du lịch cộng đồng.
Thu hút khách du lịch đến tham quan trải nghiệm, thưởng thức các loại sản vật địa phương.
Tạo thị trường và nâng cao thu nhập cho người dân.
Tiếp theo chương trình.
Tận dụng rác thải tre, luồng để sản xuất than hoạt tính.
Bắt quản lý và 5 nhân viên quán bar bán ma túy cho khách.
Thưa quý vị, với sự nỗ lực vào cuộc của chính quyền các cấp.
Sự chủ động của người dân, đến thời điểm này, tỉnh Yên Bái đã có 3 trên 9 huyện.
Công bố hết dịch tả lợn châu Phi, đó là huyện Văn Chấn, Mù Cang Chải và Trạm Tấu.
Sau hơn 6 tháng xuất hiện bùng phát, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh.
Tại 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Yên Bái.
Tổng số lợn mắc bệnh buộc phải tiêu hủy hơn 27 con, trọng lượng 1,2 triệu tấn.
Với sự chủ động vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đến nay đã có 51 xã qua 30 ngày không có thêm lợn mắc bệnh.
Hiện số xã đang có dịch là 72 xã.
Một trong những nhiệm vụ ưu tiên hiện nay của các địa phương là tiếp tục.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch, phun thuốc tiêu độc khử trùng môi trường.
Kiểm soát việc vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn ra vào vùng dịch.
Cùng với đó là lên phương án để sẵn sàng tái đàn khi cần thiết.
Và được sự cho phép của các ngành chức năng.
Thưa quý vị, trước thực trạng các xưởng chế biến lâm sản từ tre luồng.
Thải ra nhiều phế phẩm có nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường.
Anh Lê Đức Bình, sinh năm 1988, người dân tộc Mường, huyện miền núi Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã tận dụng các phế phẩm này sản xuất than hoạt tính xuất khẩu để nâng cao thu nhập.
Góp phần hạn chế rác thải lâm sản và bảo vệ môi trường sinh thái.
Trong một lần vào thăm xưởng sản xuất lâm sản, anh Lê Đức Bình nhận thấy cây luồng đã tạo ra đũa.
Đồ gia dụng, bàn ghế. Tuy nhiên, mắt luồng, phụ phẩm, rác thải luồng lại không được sử dụng.
Gây lãng phí và ảnh hưởng tới môi trường. Do đó, anh đã quyết tâm tạo ra một sản phẩm mang thương hiệu từ cây luồng.
Năm 2018, anh Bình đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Charcoal chuyên sản xuất kinh doanh than hoạt tính.
Hiện mỗi năm, cơ sở của anh sử dụng 240 tấn chất thải rắn là mắt đốt phế phẩm của tre luồng để tạo ra 72 tấn than hoạt tính.
Do có chất lượng tốt nên sản phẩm than của anh đang được bán ở Sài Gòn, Hà Nội và xuất khẩu sang Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thu nhập bình quân khoảng 400 triệu một năm. Các xưởng sản xuất từ luồng ấy thì thải ra phế phẩm rất là nhiều. Thì xuất phát từ đấy thì tôi mới nghĩ ra ý tưởng và tìm hiểu mô hình sản xuất than tre hoạt tính để tạo ra cái sản phẩm.
Mô hình sản xuất than tre hoạt tính của anh Bình đã giành giải nhất cuộc thi Ý tưởng khởi nghiệp trong đoàn viên thanh niên năm 2018 do tỉnh đoàn Thanh Hóa phát động.
Mô hình này đã được ban giám khảo cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp.
Khen ngợi và đánh giá rất cao bởi tính thực tiễn và không ảnh hưởng đến môi trường.
Ban Thường vụ huyện đoàn và Ban chấp hành đoàn xã Tân Phúc cũng tạo điều kiện cho đồng chí tham gia cái cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp và cũng đã đạt được thành tích là được giải nhất trong cuộc thi.
Với các đồng chí cán bộ đoàn chủ chốt toàn huyện đã thực hiện tốt một số phong trào, chương trình, trong đó là có phong trào tuổi trẻ sáng tạo và chương trình đồng hành với thanh niên trong lập.
với các đồng chí các bộ đoàn chủ chốt toàn huyện đã thực hiện tốt một số phong trào chương trình trong đó là có phong trào tuổi trẻ sáng tạo và chương trình đồng hành với thanh niên
Vào đánh đầu tung lưới đội tuyển nữ Thái Lan. Kết quả 1-0 được giữ đến hết trận đấu, giúp cho đội tuyển nữ Việt Nam bảo vệ thành công tấm huy chương vàng môn bóng đá nữ SEA Games. Thưa quý vị và các bạn, trao đi là nhận về và thậm chí còn nhiều hơn thế. Đôi khi đơn giản chỉ là một ánh mắt, một lời động viên đúng lúc, một sự giúp đỡ vô tư hay chỉ là những lời chúc tốt đẹp.
Đó là những gì mà các thành viên thuộc trung tâm Inner Space trực thuộc Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam mong muốn lan tỏa đến với tất cả mọi người.
Ngày hội Sắc màu hạnh phúc là một hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án Triệu triệu việc tốt mà trung tâm Inner Space trực thuộc Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam đã thực hiện trong nhiều năm qua.
Các thành viên trong dự án đã và đang trao tặng hàng triệu việc tốt, lan tỏa làn sóng hứng khởi và hạnh phúc đến với cộng đồng.
Ngày hội Sắc màu hạnh phúc là một cái điểm hẹn cho tất cả các tâm hồn yêu cái đẹp, yêu sự hạnh phúc và trân quý những sự yêu thương tụ họp lại với nhau.
Ở đây các bạn có thể được chia sẻ và trải nghiệm trước hết là cho chính bản thân mình, từ sự bình an, dung dị nhất cho đến hành động mà từ đó các bạn có thể có được.
Công cụ làm việc tốt cho chính bản thân mình và tìm kiếm hạnh phúc rất riêng cho mình.
Ngày hội diễn ra với những hoạt động tương tác mang tới bầu không khí trong lành, thư thái và thân thiện để người tham dự tự do trải lòng mình với nhau.
Cùng nhau khám phá những góc nhìn khác nhau của cuộc sống, từ đó chọn và giữ lại cho mình những hạnh phúc riêng.
Đến đây con học được những điều mới lạ, con rút ra được rất nhiều bài học từ bản thân.
Con biết chia sẻ và yêu thương mọi người hơn.
Trong cái ngày hội sắc màu hạnh phúc.
Này thì con mong muốn là mọi người sẽ được bình an, hạnh phúc.
Và con mong muốn là con sẽ biết chia sẻ và yêu thương hơn nữa.
Tôi biết đến dự án này từ năm 2017 và tôi theo học các khóa học ở đây.
27 thì khi học thì tôi sẽ có nhiều suy nghĩ tích cực, cảm thấy hạnh phúc, yêu đời hơn.
Dễ dàng cho các mối quan hệ. Ngày hội Sắc màu hạnh phúc khuyến khích mọi người cùng làm những việc tốt, trở thành bản tính và thói quen tự nhiên của mỗi người.
Hành động nhỏ, hạnh phúc lớn, đó là động lực để bạn có thể làm việc tốt mỗi ngày.
Tiên thông báo về vấn đề phi hạt nhân hóa.
Cục điều tra Liên bang Mỹ đã xác định được danh tính thủ phạm tiến hành vụ xả súng tại căn cứ hải quân Pensacola ở bang Florida.
Điều tra ban đầu cho thấy nhiều khả năng đây là một đối tượng tự chuyển biến theo hướng cực đoan hóa.
Thủ phạm được xác định là Mohammed Said Alshamrani, một thiếu úy 21 tuổi người Ả Rập Xê Út.
Al-Samrani là thành viên của không quân Hoàng gia Ả Rập Xê Út đang tham gia thực tập trong chương trình huấn luyện của Hải quân Mỹ.
Sau vụ việc Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ đánh giá lại chương trình đào tạo này.
Theo báo New York Times, các nhà điều tra đã không phát hiện bất cứ dấu hiệu nào cho thấy Al-Shamrani có mối liên hệ với các nhóm khủng bố quốc tế.
Do đó nhiều khả năng đối tượng này đã tự diễn biến.
Trước đó, trong một bữa tối với các thực tập sinh khác của Ả Rập Xê Út, ngay trước ngày xảy ra vụ tấn công, đối tượng còn mở các đoạn video về những vụ xả súng lớn.
Vấn đề phi hạt nhân hóa đã bị rút khỏi các cuộc đàm phán.
Với Mỹ. Tuyên bố trên được đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc Kim Song đưa ra, đồng thời cho rằng những cuộc đàm phán kéo dài với Washington là không cần thiết.
Đại sứ Kim Song cho rằng cuộc đối thoại được duy trì liên tục và quan trọng mà Mỹ tìm kiếm chỉ là cách để Washington tiết kiệm thời gian để mang lại lợi ích chương trình nghị sự trong nước.
Bên cạnh đó, đại sứ Triều Tiên cũng phản đối tuyên bố các thành viên châu Âu trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về các vụ phóng vừa qua của Bình Nhưỡng.
Theo thống kê, Triều Tiên đã tiến hành 13 vụ.
Phóng tên lửa đạn đạo kể từ tháng 5 vừa qua.
Giới chuyên gia nhận định trong bối cảnh hạn chót đàm phán với Mỹ đang tới gần, những thông điệp cứng rắn của Triều Tiên đang xuất hiện ngày càng nhiều và có thể nhằm giành lấy sự nhượng bộ ở phút cuối.
Trợ lý Tổng thống Ukraine, ông Andrei Yermak tuyên bố các thỏa thuận Minsk về giải quyết cuộc khủng hoảng ở miền đông Ukraine cần được cụ thể hóa.
Quan chức này khẳng định chính quyền mới của Ukraine đã tuân thủ các nghĩa vụ theo các thỏa thuận Minsk.
Được ký kết cách đây 5 năm, trong đó có việc rút quân khỏi khu vực giới tuyến.
Theo ông, các thỏa thuận này cũng cần được cụ thể hóa trong tình hình hiện nay.
Quan chức Ukraine hy vọng sẽ nhận được sự ủng hộ của các đối tác châu Âu là Đức và Pháp tại hội nghị thượng đỉnh nhóm Normandy dự kiến diễn ra tại Paris vào hôm nay, 9 tháng 12.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia của Mexico vừa thông báo vừa phát hiện một mỏ dầu mới có trữ lượng lên tới 700 triệu thùng dầu.
Giới chức Mexico đánh giá đây là sự phát hiện quan trọng nhất.
Trong 30 năm qua của ngành dầu khí của nước này.
Thị sát mỏ dầu mới Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador đánh giá cao việc phát hiện mỏ dầu tại khu vực Quesequi, bang Tabasco.
Theo Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia của Mexico, khi đi vào khai thác vào năm 2021, mỏ Quesqui sẽ giúp nâng sản lượng dầu thô của nước này lên thêm 100.000 thùng một ngày. Se estima que el campo alcance una producción de 69 mil barriles diarios para el 2020 y hasta 110 mil barriles y 410
Chính phủ Mexico mới đây đã hỗ trợ 5 tỷ đô la Mỹ cho Pemex.
Một phần trong chiến lược giải cứu tập đoàn này của Tổng thống Obrador khi dự kiến đầu tư hơn 20 tỷ đô la Mỹ cho Pemex để khôi phục và nâng sản lượng lên 2,6 triệu thùng một ngày vào năm 2000.
Singapore đã lần đầu tiên áp dụng luật chống tin tức giả mạo với hai trường hợp, ông Brad Bauer, một thành viên của đảng Singapore Tiến bộ đối lập, và ông Alex Tan, chủ nhân của trang Facebook Straits Times Review.
Trang Factually của chính phủ Singapore chỉ.
Rõ những điểm thông tin sai của ông Brad Boyer khi ông này cho rằng chính phủ can thiệp vào quyết định đầu tư của các quỹ đầu tư Temasek và GIC hay các công ty liên quan của chính phủ đã đốt 4 tỷ đô la Mỹ vào dự án Amaravati ở Ấn Độ vừa bị hủy bỏ.
Đó hoàn toàn là thông tin sai, ông Brad Boyer sau đó đã tuân theo, đưa thông tin đính chính vào bài viết.
Trường hợp thứ hai bị xử lý là Alex Tan, trang Facebook của ông đã trích đăng lại một bài viết vốn đã trích dẫn sai phát biểu của Bộ trưởng Bộ Tư pháp Singapore và.
Cũng là trang Facebook này đã đưa ra cáo buộc sai và không có cơ sở.
Tuy nhiên, chủ nhân trang Facebook vốn đang sinh sống ở Australia đã từ chối tuân theo yêu cầu phải đính chính bài viết.
Chính phủ Singapore sau đó đã yêu cầu Facebook thực hiện một thông báo đính chính trên bài viết này.
Và đến đây thì chương trình thời sự hôm nay xin phép được khép lại. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.